Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với 63 tỉnh thành phố và phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2000.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá về cơn bão số 4 và hoàn lưu sau bão.
Theo đó, Thủ tướng nhấn mạnh đã có biểu hiện lơ là chủ quan, mất cảnh giác sau bão ở một số nơi.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh cơn bão số 4 đã đi qua.
Nhưng hoàn lưu và ảnh hưởng của bão tiếp tục gây ra lũ lụt hết sức phức tạp ở khu vực miền Trung.
Nhất là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh. Đến nay, theo báo cáo đã có 7 người thiệt mạng ở Nghệ An.
Nhiều tài sản của nhà nước và nhân dân thiệt hại.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi và chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình.
Có người không may bị thiệt mạng vì lũ lụt ở Nghệ An.
Chia sẻ với những khó khăn vất vả của lãnh đạo chính quyền, các đoàn thể, nhân dân vùng lũ lụt vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện 875 ngày 30 tháng 9 chỉ đạo khắc phục hậu quả cơn bão số 4.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc công điện này.
Kinh nghiệm cho thấy nếu lơ là chủ quan mất cảnh giác là tình hình diễn biến phức tạp.
Trước cơn bão số 4 đổ bộ, chúng ta đã tích cực chủ động chỉ đạo, thực hiện các biện pháp đề phòng.
Di rời dân theo tinh thần 4 tại chỗ, nhờ đó giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt là không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, sau bão một số địa phương có biểu hiện lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, không quyết liệt.
Nhất là nơi có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét.
Các địa phương cần hết sức chú ý vấn đề này, cần bám sát tình hình diễn biến phức tạp của bão lũ.
Có hướng dẫn cho người dân, có những cái phải cương quyết để tránh sự cố chết người.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương cần rút kinh nghiệm những vụ việc vừa rồi.
Để làm tốt công tác lãnh đạo, chỉ đạo.